Phòng Cảnh sát truy nã Công an tỉnh Kiên Giang vừa bắt giữ Lê Quang Tường, 47 tuổi, ngụ xã Tân Hiệp B, huyện Tân Hiệp, sau 26 năm trốn lệnh truy nã về tội giết người cướp tài sản.
Cụ thể vào năm 1990, Tường cùng một đối tượng khác mang theo hung khí rủ nhau đi từ thành phố Rạch Giá đến tỉnh An Giang để cướp tài sản.
Hai đối tượng đã thuê anh Dương Văn Dư chở xe ôm. Đến đoạn đường vắng, hai đối tượng đã khống chế, buộc anh Dư đưa xe.
Anh Dư chống trả thì bị Tường ngồi phía sau dùng dao đâm và cắt vào cổ. Sau đó Tường đã bị bắt giữ và bị tòa kết án tù chung thân về tội giết người cướp tài sản.
Khi vừa vào trại giam thụ án, Tường đã trèo rào bỏ trốn. Đến tháng 10 năm 2017, y đã bị cảnh sát truy nã phát hiện bắt giữ.